Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19, Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA vẫn mong muốn được tiếp tục hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội thông qua nguồn vốn ODA.
Đây là khẳng định của trưởng đại diện văn phòng JICA tại Việt Nam trong buổi họp báo giữa kỳ tài khóa năm 2020 diễn ra ngày hôm nay tại Hà Nội.
Văn phòng JICA Việt Nam cho biết các dự án nổi bật của JICA sẽ tập trung vào lĩnh vực y tế và đầu tư công, phù hợp với chủ trương của chính phủ Việt Nam.
Trong lựa chọn mục tiêu kép vừa phòng chống dịch bệnh, vừa duy trì tăng trưởng kinh tế.
Trong đó, JICA tiếp tục ưu tiên các dự án trọng điểm như tăng cường hệ thống y tế nòng cốt cho các bệnh viện tuyến trên.
Như Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Chợ Rẫy và tăng cường các biện pháp phòng chống các bệnh truyền nhiễm.
Trong nửa đầu năm 2020, các dự án cơ sở hạ tầng đầu tư bằng nguồn vốn vay ODA vẫn triển khai đúng tiến độ.
Dự án đầu tư xây dựng cầu cạn đoạn Mai Dịch Nam Thăng Long thuộc đường vành đai 3 thành phố Hà Nội sẽ được thông xe vào tháng 10 năm 2020.
Dự kiến cũng sẽ về tới Việt Nam trong tháng này.
Gói thầu lớn nhất thuộc dự án hệ thống xử lý nước thải Yên Xá, thành phố Hà Nội, thi công khu xử lý nước thải cũng đã chính thức được khởi công.
JICA cũng đánh giá Việt Nam cần cải thiện chất lượng nguồn nhân lực, phát triển cơ sở hạ tầng chất lượng cao để thu hút đầu tư nước ngoài.